Theo như dự báo thì khối không khí lạnh tại miền Bắc sẽ tiếp tục tăng cường ở mức rét đậm, rét hại.
Có nơi nhiệt độ xuống dưới 8 độ C.
Trong khi đó thì miền Trung vẫn sẽ có mưa lớn kéo dài và tình trạng ngập úng có lẽ là vẫn sẽ tiếp diễn.
Trong điều kiện thời tiết như thế này thì quý vị khán giả xin lưu ý là hãy giữ gìn sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Dự báo trong ngày hôm nay, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Tây Bắc Bộ và Trung Trung Bộ.
Bắc Bộ trời rét đậm, vùng núi có nơi rét hại với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 11 đến 14 độ C, vùng núi từ 9 đến 11 độ C.
Dự báo hôm nay 12 tháng 12, các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Ngãi có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 80 mm.
Riêng các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi phổ biến từ 100 đến 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Không khí lạnh liên tục được tăng cường mạnh, kết hợp với nhiễu động của đới gió đông trên cao.
Nên mưa lớn diện rộng ở các tỉnh từ Nghệ An đến Khánh Hòa có khả năng kéo dài đến ngày 16.